Vâng, xin được cảm ơn anh Sĩ Quý và thông tin về cơn bão số 8 cũng như là công tác triển khai.
Ứng phó với cơn bão ra sao chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong những bản tin sau.
Còn bây giờ chương trình An ninh 24 giờ đến với thông tin khác.
Vào ngày 11 tháng 10 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết định áp dụng thí điểm.
Bến xe khách trên toàn quốc hoạt động trở lại từ ngày 13 tháng 10 cho đến ngày 20 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải cũng đã đề xuất tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép.
Tái khởi động lại hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Tuy nhiên, hiện Ủy ban nhân dân nhiều tỉnh thành vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Và trong ngày hôm nay, ngày đầu tiên áp dụng thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh được hoạt động trở lại sau một thời gian tạm dừng.
Nhiều tỉnh thành vẫn chưa triển khai thực hiện do nhiều nguyên nhân.
Sáng ngày 13 tháng 10, ngày đầu tiên thực hiện thí điểm cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Được hoạt động trở lại.
Các bến xe đìu hiu, vắng vẻ.
Như những ngày các địa phương thực hiện giãn cách.
Người dân mong chờ, lái xe mong chờ.
Thế nhưng cánh cổng các bến xe vẫn đóng im lìm như thế này.
Có những địa điểm bến xe mở cửa nhưng số lượng xe hoạt động.
Cũng như hành khách đi lại cũng khá thưa thớt.
Theo như dự kiến thì trong ngày hôm nay sẽ là ngày đầu tiên trong cái thời gian thí điểm.
Của Bộ Giao thông Vận tải cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Được hoạt động trở lại sau một thời gian tạm dừng do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tại nhiều tỉnh thành.
Thế nhưng mà thực tế thì theo ghi nhận của chúng tôi thì tại các bến xe.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội thì rất nhiều bến xe vẫn đang cửa đóng then cài.
Còn người dân thì nhiều người tỏ ra vô cùng ngỡ ngàng khi mà ngày hôm qua.
Họ đã chuẩn bị hành lý rất kỹ càng để ngày hôm nay có thể lên xe về quê.
Hiện nay với điều kiện đó thì lực lượng lái phụ xe tuyến cố định.
Thì qua tham khảo từ các địa phương cũng như Đà Nẵng.
Thì cái số lượng mà tiêm đủ hai mũi rất là ít.
Thì mặc dù như vậy vẫn có phương tiện đăng ký nhưng với điều kiện như vậy.
Hiện nay và để được thống nhất của hai địa phương cho hoạt động lại.
Thì danh sách đăng ký đã có nhưng mà tình hình nay thì hiện nay.
Ngày đầu triển khai vẫn chưa có xe đăng ký tham gia.
Từ khi dịch Covid 19 bùng phát lần thứ tư tới nay.
Các hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ.
Tại các địa phương gần như đã dừng toàn bộ.
Việc thí điểm mở lại xe khách tuyến cố định là một tín hiệu vui.
Đối với các doanh nghiệp vận tải.
Tuy nhiên, với những điều kiện quy định chặt chẽ về phòng chống dịch.
Thì việc hoạt động trở lại vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Mặc dù vậy, công tác phòng chống dịch vẫn luôn được lực lượng công an đảm bảo nghiêm ngặt.
Đối với phương tiện thì phương tiện luồng xanh.
Thì kiểm tra các loại giấy tờ có liên quan.
Đối với xe khách thì kiểm tra người và phương tiện.
Quét mã QR cho khai báo y tế tại chốt.
Đảm bảo tất cả các điều kiện thì mới cho vào chốt.
Còn nếu như không đảm bảo điều kiện thì sẽ cho quay đầu xe.
Hoặc đối với trường hợp vi phạm.
Thì sẽ lập biên bản xử phạt theo quy định của pháp luật.
Ghi nhận tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Các địa phương trong khu vực hầu như cũng chưa triển khai.
Thực hiện quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc vận tải hành khách liên tỉnh.
Nguyên nhân chủ yếu là do các tỉnh hiện đang thực hiện.
Chỉ thị 15 và chỉ thị 19 của Chính phủ.
Vào thời điểm này, người dân muốn đi ra khỏi địa phương.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Và có sự đồng ý của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Người từ tỉnh khác vào.
Trừ trường hợp học tập và làm việc lâu dài.
Tất cả phải cách ly 14 ngày theo quy định.
Điều quan trọng hơn là các tỉnh phải chờ có sự thống nhất.
Giữa các địa phương đi qua để có phương án đối lưu về tần suất.